Tròn 30 năm trước, 64 chiến sĩ đã anh dũng hy sinh, quyết tử để bảo vệ lá cờ Tổ quốc trên đảo Gạc Ma thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Hai trong số 64 liệt sĩ ấy là người con của mảnh đất Quảng Trị anh hùng.
Máu xương của các anh đã hòa cùng sóng biển, nhưng tinh thần quả cảm, sẵn sàng hy sinh để bảo vệ Tổ quốc vẫn còn sống mãi.
Phóng sự sau do phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị thực hiện.
Trong căn nhà nhỏ tại khu phường 2, thành phố Đông Hà, bà Nguyễn Thị Hằng lặng lẽ chuẩn bị mâm cơm nhỏ.
Tưởng nhớ đến ngày hy sinh của con trai mình, liệt sĩ Hoàng Ánh Đông.
Người chiến sĩ anh dũng ấy đã dâng hiến máu xương của mình cho Tổ quốc khi tuổi đời chỉ mới đôi mươi.
Mươi năm đã trôi qua, nỗi nhớ con và khát khao tìm thấy một mảnh di vật hay một nắm đất nơi con hy sinh.
Để đưa về quê hương vẫn chưa bao giờ nguôi trong lòng người mẹ.
Tôi một người mẹ tôi không bao giờ mà quên được, tôi vẫn là đau lòng, ruột đứt từng chặng.
Mà thương con, mà nhớ chưa?
Thì tôi muốn đi tới những cái nơi đó, nơi con tôi hy sinh, để cho tôi biết được là cái chỗ con của mình là hy sinh đây.
Và là tôi mong muốn nhà nước giúp đỡ tạo điều kiện rằng đó mà tìm tòi.
Một cái vết tích, một cái chút gì đó để đưa về cho tôi là tôi chỗ thỏa mãn.
Tháng 3 hàng năm, những người cựu chiến binh tại thành phố Đông Hà lại đến thăm viếng.
Dâng hương tại gia đình liệt sĩ Tống Sĩ Bái, người con Quảng Trị hy sinh tại đảo Gạc Ma năm 1995.
Cũng từng vào sinh ra tử trong chiến tranh.
Những người cựu chiến binh càng cảm phục sự anh dũng.
Kiên cường của các chiến sĩ bảo vệ đảo Gạc Ma năm xưa.
Cũng như sự mất mát không gì bù đắp được của gia đình các anh.
Tri ân công ơn của các liệt sĩ, chính quyền và đoàn thể các cấp đã thường xuyên thăm hỏi.
Tặng quà động viên các gia đình vượt qua mất mát, đau thương, vươn lên trong cuộc sống.
Bà con nhân dân ở trong địa bàn toàn phường cũng xem đây là một cái tấm gương.
Anh dũng hy sinh để cho Đảng, cho nhà nước.
Phường cũng đã lãnh đạo phường cũng quan tâm ghi nhận và cũng tuyên truyền sâu rộng trong tầng lớp thanh thiếu niên trong địa phương, toàn thể nhân dân.
Để phát huy cái tinh thần anh dũng bất khuất của người lính cụ Hồ.
Mươi năm trôi qua, sự hy sinh của 64 chiến sĩ trong trận chiến Gạc Ma.
Đã luôn nhắc nhở thế hệ trẻ về chủ quyền quốc gia bất khả xâm phạm.
Sự cống hiến đó đã trở thành những tấm gương bất tử, sống mãi trong lòng mỗi người dân Việt Nam.
Để thế hệ hôm nay.
Và mai sau, nguyện nối tiếp truyền thống vẻ vang của cha anh.
Kiên cường bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.